Để phòng chống bệnh bạch hầu, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã triển khai tiêm vaccine phòng chống bệnh bạch hầu cho các địa phương có trường hợp dương tính với bạch hầu.
Chuẩn bị tiêm vaccine TG cho 7.500 cán bộ nhân viên y tế trên toàn tỉnh, sau đó sẽ triển khai tiêm vaccine phòng chống bạch hầu trên địa bàn toàn tỉnh.
Đến thời điểm hiện tại, ngành y tế tỉnh này đã lấy tổng cộng 138 mẫu bệnh phẩm để làm xét nghiệm.
Dự kiến tổng số liều vaccine phòng bạch hầu cho toàn tỉnh là 3,7 triệu liều với kinh phí khoảng 32 tỷ đồng.